Nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Đức, ngày 23 tháng 9 năm 19.
Ngày 23 tháng 9 năm 2020, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã điện đàm với Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Hai thủ tướng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tích cực của quan hệ hai nước trong 45 năm qua.
Cũng như việc triển khai mạnh mẽ quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức trong thập kỷ qua.
Đưa quan hệ hai nước ngày càng gắn kết chặt chẽ, đa dạng và đi vào chiều sâu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ đối tác chiến lược với Đức.
Nước có vai trò và vị thế quan trọng hàng đầu ở châu Âu và trên thế giới.
Thủ tướng Angela Merkel nhấn mạnh những thành tiệu quan trọng của quan hệ hai nước và tin tưởng.
Hợp tác giữa Việt Nam Đức đang đứng trước nhiều triển vọng mới, to lớn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn Thủ tướng Angela Merkel và chính phủ.
Các đối tác và bạn bè Đức đã tích cực ủng hộ cho việc phát triển quan hệ Việt Nam EU trong thời gian qua.
Đặc biệt là việc thúc đẩy ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA mở ra những cơ hội và triển vọng hợp tác to lớn giữa hai bên.
Nhất là góp phần hỗ trợ tăng trưởng sau đại dịch, đưa hai bên tiếp tục là đối tác kinh tế thương mại hàng đầu của nhau.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Chính phủ Đức khuyến khích doanh nghiệp Đức mở rộng hợp tác với Việt Nam.
Trong những lĩnh vực thế mạnh và ưu tiên như công nghệ chế tạo máy, công nghệ phụ trợ, cơ sở hạ tầng thông minh.
Năng lượng tái tạo, dạy nghề, hợp tác lao động. Khẳng định Việt Nam luôn chào đón các nhà đầu tư Đức.
Để cùng tranh thủ những cơ hội mở ra khi các chuỗi cung ứng đầu tư khu vực đang có nhiều chuyển dịch hiện nay.
Thủ tướng Angela Merkel bày tỏ vui mừng việc EVFTA đi vào hiệu lực, đánh dấu một mốc quan trọng trong quan hệ giữa hai bên.
Cả về kinh tế và chiến lược. Thủ tướng Angela Merkel chúc mừng thành công của Việt Nam trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hai thủ tướng đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau giữa Việt Nam và Đức ở các diễn đàn và tổ chức quốc tế.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc khi hai nước cùng là ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Trên cương vị Việt Nam là Chủ tịch ASEAN năm 2020 và Đức là Chủ tịch luân phiên EU 6 tháng cuối năm 2020.
Việt Nam và Đức cũng cam kết tiếp tục cùng nỗ lực thúc đẩy hợp tác và kết nối giữa hai khu vực, hướng tới nâng tầm quan hệ EU-ASEAN.